Tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã hội đàm với đoàn đại biểu Quốc hội Lào.
Do đồng chí Sổm Phan Phen Khami, Phó Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Làm trưởng đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Vui mừng nhận thấy mối quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước, hai quốc hội thời gian qua phát triển rất tốt đẹp.
Nhất là qua chuyến thăm chính thức tới Lào của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng khẳng định, lãnh đạo Quốc hội Việt Nam sẽ cùng với Quốc hội Lào.
Phối hợp và hợp tác chặt chẽ cũng như giám sát chính phủ hai nước thực hiện các chương trình hợp tác đã được lãnh đạo cấp cao hai đảng.
Hai nước thỏa thuận phối hợp hài hòa và hiệu quả trong các vấn đề về quốc tế, khu vực vì hòa bình và phát triển.
Phó Chủ tịch Quốc hội Lào Sổm Phan Phen Kham My mong muốn trong chuyến thăm lần này sẽ trao đổi với Quốc hội Việt Nam.
Về công tác hoạt động của Quốc hội để Quốc hội Lào ngày càng hoạt động hiệu quả và mong muốn tăng cường hơn nữa mối quan hệ hợp tác.
Hữu nghị trên các lĩnh vực giữa Quốc hội hai nước Lào, Việt Nam.